Chuyển sang một thông tin về thể thao.
Chiều ngày 6 tháng 5 tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã diễn ra lễ ký kết hợp đồng.
Với huấn luyện viên Kim Sang Sik dẫn dắt đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Ông Kim Sang Sik khẳng định sẽ cống hiến hết mình để tạo nên thành công cho đội tuyển.
Sau thời gian khẩn trương tìm hiểu, rà soát hồ sơ các ứng viên.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã triển khai các cuộc tiếp xúc với các ứng viên tiềm năng.
Cho chức danh huấn luyện viên trưởng đội tuyển nam và đội tuyển U23 quốc gia Việt Nam.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam và huấn luyện viên Kim Sang Sik đã đạt thỏa thuận hợp tác.
Trong bản hợp đồng có thời hạn 2 năm từ ngày 1 tháng 5 năm 2024 đến 31 tháng 3 năm 2026.
Với tư cách là huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam, tôi xin chia sẻ hai điều.
Thứ nhất, tôi muốn nói về sự trung thành. Đây là điều đặc biệt nhất trong sự nghiệp của tôi.
Thứ hai là triết lý bóng đá của tôi, đó là bóng đá chiến thắng dựa trên tinh thần quyết tâm.
Chiến thắng trong tất cả trận đấu là kỳ tích. Tôi nghĩ rằng nếu quyết tâm.
Thử thách bản thân bằng tinh thần sẵn sàng hy sinh thì có thể tạo nên kỳ tích.
Huấn luyện viên Kim Sang Sik cũng bày tỏ hy vọng với những nét tương đồng về văn hóa và mối quan hệ.
Tốt đẹp giữa hai quốc gia Việt Nam và Hàn Quốc, ông sẽ nhận được sự cổ vũ của người hâm mộ Việt Nam.
Sự ủng hộ của truyền thông báo chí, qua đó đóng góp cho sự phát triển của bóng đá Việt Nam.